Tiếp đại sứ Bulgari Pavlin Todorov đến chào xã giao, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính mong muốn Việt Nam và Bulgari tăng cường hợp tác hơn nữa trong nhiều lĩnh vực kinh tế xanh, số và tuần hoàn nông nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chúc mừng ông Pavlin Todorov nhận nhiệm vụ đại sứ Bungary tại Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao những bước phát triển mạnh mẽ trong quan hệ chính trị giữa hai nước thời gian qua và nhấn mạnh trong nhiệm kỳ đại sứ của ông Pavlin Todorov.
Năm 2025, Việt Nam Bulgari sẽ kỷ niệm 75 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, đề nghị hai bên phối hợp chặt chẽ lên kế hoạch những hoạt động ý nghĩa để kỷ niệm sự kiện quan trọng này.
Thủ tướng Chính phủ cũng đánh giá cao việc hai nước phối hợp tốt và ủng hộ hiệu quả lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Bungary và cá nhân đại sứ ủng hộ Việt Nam trong quan hệ với EU, thúc đẩy các nước thành viên EU còn lại sớm phê chuẩn EVIPA.
Ủng hộ EC sớm gỡ bỏ thẻ vàng IUU với hàng hải sản xuất khẩu của Việt Nam.
Về hợp tác kinh tế thương mại, vui mừng nhận thấy kim ngạch thương mại song phương tăng trưởng đều hàng năm và đặc biệt từ khi hiệp định EVFTA có hiệu lực.
Tuy vậy, Thủ tướng Chính phủ cho rằng quy mô hợp tác thương mại đầu tư còn nhỏ so với tiềm năng.
Thủ tướng Chính phủ mong muốn hai bên tăng cường hợp tác hơn nữa, nhất là trong lĩnh vực hai bên có thế mạnh, bổ trợ như kinh tế xanh, kinh tế số, kinh tế tuần hoàn, nông nghiệp. Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Hai bên kết nối hợp tác, đề nghị hai bên phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác hiện có như sớm họp UBLCP và có thể xem xét mở ra các cơ chế hợp tác mới phù hợp.
Thủ tướng đề nghị Bungary tiếp tục hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Bungary.
Ngày càng hội nhập với sở tại để làm cầu nối và đóng góp thiết thực cho quan hệ hữu nghị giữa hai dân tộc.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ đã chuyển lời hỏi thăm và lời mời thăm Việt Nam của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới Tổng thống Bungary.
Đại sứ Pavlin Todorov cảm ơn Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dành thời gian tiếp ông.
Bày tỏ vui mừng được bổ nhiệm làm đại sứ tại Việt Nam và sẽ nỗ lực thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Nhất là tăng cường trao đổi đoàn các cấp nhằm tăng cường tin cậy chính trị và thúc đẩy hợp tác thương mại đầu tư hai nước.
Đại sứ Bungary cũng đánh giá cao thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Nhất trí đánh giá quan hệ hai nước đang phát triển rất tốt đẹp, đánh giá cao cộng đồng người Việt Nam tại Bungary.
Khẳng định Bungary coi trọng vai trò vị thế của Việt Nam trong khu vực và sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trong quan hệ với EU.
Đại sứ Pavlin Todorov khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan của Việt Nam trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Trước mắt, hai bên sẽ phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm 75 năm quan hệ ngoại giao hai nước.
Thưa quý vị, tiếp đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Yamada Takio tới chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị trong thời gian tới, dù trên cương vị nào, đại sứ tiếp tục phát huy vai trò.
Đóng góp vào quan hệ Việt Nhật trên tất cả các lĩnh vực, nhất là kinh tế, thương mại, thu hút doanh nghiệp đầu tư.
Chúc mừng Đại sứ Yamada Takio hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Được Chủ tịch nước quyết định.
Tặng huân chương hữu nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao và cảm ơn những tình cảm tâm huyết và nỗ lực của đại sứ.
Trong thúc đẩy quan hệ hợp tác nhiều mặt Việt Nam Nhật Bản.
Hai bên bày tỏ vui mừng nhận thấy trong thời gian nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam của đại sứ.
Quan hệ Việt Nam Nhật Bản phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất trên nhiều lĩnh vực.
Quan hệ hai nước dần trở thành hình mẫu tiêu biểu cho sự hợp tác hiệu quả, chân thành.
Với tiềm năng và triển vọng hết sức rộng mở.
Việt Nam và Nhật Bản đã nâng cấp quan hệ ngoại giao lên đối tác chiến lược toàn diện.
Vì hòa bình và thịnh vượng tại châu Á và trên thế giới.
Nhật Bản duy trì là một trong những đối tác kinh tế hàng đầu của Việt Nam khi là nước cung cấp ODA số 1.
Nhà đầu tư và đối tác lao động số 2, đối tác du lịch thứ ba và đối tác thương mại số 4 của Việt Nam.
Nhật Bản là nước có đông người Việt Nam tới học tập, làm việc và sinh sống.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị, thời gian tới dù trên cương vị nào.
Đại sứ tiếp tục phát huy vai trò, đóng góp vào quan hệ Việt Nam Nhật Bản trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là kinh tế, thương mại, thu hút doanh nghiệp đầu tư vào các lĩnh vực ưu tiên.
Cũng như lĩnh vực mới như chuyển đổi xanh, chuyển đổi số, công nghệ cao, đổi mới sáng tạo, bán dẫn.
Thúc đẩy hợp tác lao động, đào tạo nguồn nhân lực, giao lưu nhân dân, địa phương, phát triển du lịch.
Đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Yamada Takio cảm ơn tình cảm, sự ủng hộ mà Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chính phủ, các bộ ngành, địa phương và nhân dân Việt Nam đã dành cho đại sứ để ông hoàn thành nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Nhất trí với ý kiến của đại sứ, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhắc lại lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Mời nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản thăm Việt Nam.
Thông qua đại sứ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chuyển lời chào và lời thăm hỏi chân tình.
Của Thủ tướng và lãnh đạo cấp cao Việt Nam tới Thủ tướng Kishida Fumio và các vị lãnh đạo Nhật Bản.
Thủ tướng tin tưởng ở bất kỳ cương vị công tác nào, Đại sứ Yamada Takio vẫn luôn ủng hộ Việt Nam.
Và vun đắp cho quan hệ Việt Nam Nhật Bản, luôn mang theo những kỷ niệm đẹp về đất nước và con người Việt Nam.
Khẳng định đại sứ sẽ luôn được chào đón tại Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi năm 2019.
Cần thực hiện đúng luật ngân sách có thứ tự ưu tiên.
Bảo đảm công khai minh bạch, hài hòa hợp lý, cân đối giữa các vùng miền, lĩnh vực nhưng có trọng tâm trọng điểm.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tại phiên họp chính phủ chuyên đề.
Xây dựng pháp luật tháng 4 năm 2024 vừa diễn ra vào sáng nay.
Cùng tham dự phiên họp có các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ.
Các thành viên chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành cơ quan thuộc chính phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi.
Cần bám sát chủ trương đường lối của Đảng, giải quyết được các bài toán đặt ra từ thực tiễn.
Công cụ thuế cần bảo vệ sản xuất trong nước, khuyến khích các lĩnh vực ưu tiên.
Nhưng hợp tình, hợp lý, phù hợp tình hình, linh hoạt, tính toán hài hòa giữa lợi ích nhà nước, doanh nghiệp, người dân.
Đẩy mạnh chuyển đổi số, thanh toán không dùng tiền mặt, phòng ngừa tham nhũng tiêu cực, thất thoát và buôn lậu.
Cùng với đó là khuyến khích đổi mới sáng tạo, chuyển giao công nghệ.
Khuyến khích đầu tư vào những lĩnh vực mới nổi như chuyển đổi số, chuyển đổi xanh.
Khuyến khích xuất khẩu với những mặt hàng thiết yếu.
Ảnh hưởng đến ổn định kinh tế vĩ mô như năng lượng, lương thực, thực phẩm thì phải tính toán rất kỹ.
Về phương án sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi năm 2023.
Thủ tướng lưu ý cần thực hiện đúng luật ngân sách, có thứ tự ưu tiên.
Bảo đảm công khai minh bạch, hài hòa hợp lý, cân đối giữa các vùng miền, lĩnh vực.
Nhưng có trọng tâm trọng điểm, tập trung cho việc thực hiện các nhiệm vụ.
Mục tiêu nghị quyết Đại hội 13 đã đề ra, các dự án đã xong thủ tục.
Các lĩnh vực ưu tiên như hạ tầng chiến lược, giao thông vận tải.
Trong đó có các dự án cấp bách như một số đoạn cao tốc hiện chỉ có hai làn xe.
Tới đây, công tác xây dựng hoàn thiện thể chế cần tích cực chuẩn bị phục vụ kỳ họp thứ 7.
Quốc hội khóa 15, vì vậy cần phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với các cơ quan của Quốc hội.
Trong việc trình thẩm tra báo cáo tiếp thu, giải trình ý kiến của Quốc hội.
Đại biểu Quốc hội, báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về việc tiếp thu chỉnh lý dự án luật theo quy định.